Từ ngày hôm nay ngày 2 tháng 11, Bộ Công an lấy ý kiến các bộ ban ngành về dự thảo thông tư về việc thông tin chủ phương tiện, thông số xe sẽ được mã hóa bằng vạch QR trên thẻ nhựa thay vì thẻ giấy như hiện nay.
Việc tích hợp mã vạch QR sẽ giúp cảnh sát tiện lợi hơn trong tra cứu thông tin để xử lý vi phạm hành chính.
Ví dụ, cảnh sát chỉ cần dùng điện thoại quét mã vạch trên thẻ sẽ thấy hết thông tin về số khung, số máy, tình trạng kỹ thuật của xe.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, khi hệ thống cơ sở dữ liệu về cư dân quốc gia hoàn thiện, kết nối với các bộ ngành, nếu áp dụng cấp giấy phép đăng ký xe bằng thẻ nhựa có gắn mã vạch QR.
Người dân đi đăng ký xe chỉ phải đọc mã số định danh cá nhân, từ đó cảnh sát có thể tra cứu để lấy dữ liệu và hoàn thiện hồ sơ.